Ngày hôm nay, ngày 1 tháng 10, quyết định điều chỉnh lãi suất của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng chính thức có hiệu lực.
Đó là quyết định giảm lãi suất tái cấp vốn, lãi suất tái chiết khấu, lãi suất cho vay qua đêm trong thanh toán điện tử liên ngân hàng.
Và cho vay bù đắp thiếu hụt vốn trong thanh toán bù trừ của Ngân hàng Nhà nước đối với các ngân hàng.
Lãi suất tối đa áp dụng đối với tiền gửi không kỳ hạn và có kỳ hạn dưới một tháng là 0,2% một năm.
Lãi suất tối đa áp dụng đối với tiền gửi có kỳ hạn dưới 6 tháng xuống 4%.
Lãi suất tiền gửi có kỳ hạn từ 6 tháng trở lên do tổ chức tín dụng ấn định trên cơ sở cung cầu vốn thị trường.